Trong khuôn khổ chuyến thăm hữu nghị chính thức Lào của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Sáng nay, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã tới thăm trường phổ thông Trung học Hữu nghị Lào Việt Nam.
Trường phổ thông trung học hữu nghị Lào Việt Nam là quà tặng của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam tặng các bạn Lào năm 2008.
Năm 2018, trường được chính phủ hai nước tiếp tục đầu tư mở rộng giai đoạn 2, khánh thành đưa vào sử dụng vào tháng 1 năm 2019.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng vui mừng nhận thấy, trong quá trình xây dựng và phát triển.
Nhà trường đã có những bước phát triển mới cả về số lượng và chất lượng, xây dựng đội ngũ cán bộ, giáo viên ngày càng vững mạnh.
Đào tạo bồi dưỡng nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đồng chí mong muốn các thầy cô giáo và các em học sinh phát huy truyền thống đoàn kết, thương yêu, giúp đỡ lẫn nhau.
Phấn đấu thi đua dạy tốt, học tốt, luôn xứng đáng với sự tin cậy của hai đảng, hai nhà nước.
Tiếp tục xây dựng nhà trường xứng tầm là trường kiểu mẫu, lập nhiều thành tích cao hơn nữa trong việc đào tạo và phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Góp phần vào sự nghiệp chồng người của Đảng và Nhà nước Lào.
Nhân dịp này, đồng chí Tòng Thị Phóng đã trao món quà của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng là 30 bộ máy vi tính cho nhà trường.